Lần đầu tiên trong năm, thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc đã ban bố cảnh báo nắng nóng màu cam.
Chỉ còn một mức nữa là đến màu đỏ cực đại.
Nắng nóng đã khiến cho đời sống người dân đảo lộn.
Ngành chức năng đang nỗ lực triển khai các giải pháp nhằm hạn chế thiệt hại sản xuất và sinh hoạt cho người dân.
Theo Đài khí tượng thành phố Bắc Kinh, ngày 16, 17 tháng 6.
Thành phố 25 triệu dân này, nhiệt độ luôn trong tình trạng 37 đến 39 độ C trong lều khí tượng.
Ngày 16 tháng 6, nhiệt độ trên mặt đường đo được từ 12 giờ đến 17 giờ.
Ở nhiều khu vực nội đô luôn trên 50 độ C.
Nhiều trạm truyền tải điện tại thành phố Bắc Kinh luôn trong tình trạng chạy hết công suất.
Khiến tình trạng quá tải tăng cao khi nhu cầu điện trong sinh hoạt.
Dùng máy lạnh của người dân và phục vụ cho hoạt động kinh tế nhộn nhịp đều tăng mạnh.
Chuẩn bị sẵn sàng cho khả năng xảy ra khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng vào những tháng hè nóng bức.
Trung Quốc ngày 15 tháng 6 đã tổ chức cuộc diễn tập khẩn cấp đầu tiên.
Để đảm bảo có thể xử lý tốt tình trạng mất điện diện rộng ở khu vực phía đông.
Cơ quan Quản lý Năng lượng Quốc gia và chính quyền các khu vực Thượng Hải, Giang Tô.
Chiết Giang, An Huy và Phúc Kiến đã phối hợp tiến hành cuộc diễn tập.